Tại huyện đảo Lý Sơn, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức hội nghị thường trực các tỉnh, thành phố khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên lần thứ 6.
Nhiệm ký 2016-2021 với nội dung nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Dự hội nghị có Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, đại biểu của 12 tỉnh thành phố khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Phó Chủ tịch Quốc hội ông Phùng Quốc Hiển đề nghị Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố cần đổi mới tư duy.
Đổi mới cách nghĩ, cách làm để hoạt động của Hội đồng nhân dân ngày một đổi mới một cách toàn diện.
Bám sát nghị quyết của Đảng, tranh thủ cao độ sự lãnh đạo của cấp ủy các cấp.
Và phối hợp tốt với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức xã hội để thực hiện tốt nhiệm vụ của Hội đồng nhân dân.
Kết thúc hội nghị, Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã chuyển giao nhiệm vụ tổ chức hội nghị lần thứ 7.
Cho Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên.